Năm học vừa qua, nhiều trường học trên địa bàn tỉnh Lai Châu bị thiếu cơ sở vật chất do mưa lũ tàn phá.
Vì vậy, năm học này, các thầy cô giáo đã tựu trường sớm để hoàn thiện cơ sở vật chất và vận động học sinh tới lớp.
Trong đó thì thầy và trò huyện Than Uyên hiện đã sẵn sàng cho một năm học mới.
Mười tám 2019, trường trung học cơ sở xã Mường Kim có hơn 900 học sinh học tại hai trường Mường Kim 1 và Mường Kim 2.
Để đáp ứng nhu cầu dạy và học cho năm học mới này, trường đã đầu tư sửa chữa 30 phòng học.
Các thầy cô nhà trường đang sắp xếp lại cơ sở vật chất, đồng thời xuống các thôn bản đến từng hộ gia đình vận động học sinh đến trường.
Sau khi các nhà thầu sửa chữa xong các phòng học và các phòng bộ môn.
Năm học này thì chúng tôi có 26 lớp và với hơn 900 học sinh.
Tất cả mọi điều kiện là cũng chuẩn bị sẵn sàng cho năm học mới.
Cùng với chuẩn bị cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học, ngành giáo dục huyện Than Uyên còn chú trọng triển khai công tác bồi dưỡng kiến thức chuyên môn.
Cho tất cả các giáo viên các cấp theo nội dung chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo, phối hợp với phòng nội vụ tham mưu.
Ra soát, sắp xếp lại đội ngũ cán bộ giáo viên phù hợp với năng lực công tác, hợp lý về cơ cấu bộ môn.
Chuẩn bị cho trước thềm năm học mới thì ngành giáo dục cũng đã đang chỉ đạo về cái việc là rà soát lại cái cơ sở vật chất.
Các đơn vị trường học để đảm bảo cho cái năm học mới.
Thứ hai là phối hợp với các xã, thị trấn để làm tốt cái công tác tuyển sinh học sinh trên địa bàn và vận động học sinh ra lớp.
Thứ ba là chuẩn bị tốt về công tác đội ngũ, bồi dưỡng chính trị hè cũng như là bồi dưỡng về công tác chuyên môn.
phục vụ cho năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Với sự chủ động tích cực trong việc vận động học sinh.
chuẩn bị các điều kiện tốt tích cực trong việc vận động học sinh
Chất, trang thiết bị, ngành giáo dục và đào tạo huyện Than Uyên đang tự tin bước vào năm học mới.
Với tinh thần quyết tâm thi đua, dạy tốt, học tốt.